Một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Yên Khánh phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Ninh Bình triệt phá.
Sòng bạc này tổ chức tại nhà của Phạm Văn Hào ở xóm 2, xã Khánh Hồng, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an phát hiện 91 đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 18 con gà, 5 ô tô, 67 xe máy và 240 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác.
Hào khai nhận thường mở sới gà vào thứ bảy, chủ nhật hàng tuần và các ngày lễ Tết, thu của mỗi chủ gà khi vào sới là 100.000 đồng và mỗi người vào sới chơi và xem là 20.000 đồng.

hào khai nhận thường mở sới gà vào thứ bảy chủ nhật hàng tuần và các ngày lễ tết thu của mỗi người vào sới là một trăm linh đồng
Hội nghị cấp bộ trưởng về nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam chủ trì hội nghị với sự tham dự của gần 200 đại biểu đại diện cho các nước và tổ chức quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trước tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp, để tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Các nước khu vực cần tiếp tục nâng cao vai trò chủ đạo trong xây dựng các chính sách chiến lược kiểm soát ma túy của quốc gia.
Nêu cao vai trò trách nhiệm trong việc trao đổi thông tin điều tra chấn áp tội phạm ma túy với cơ quan phòng chống ma túy các nước và đối tác.
Hội nghị lần này đã thông qua tuyên bố chung cấp bộ trưởng với 8 điểm quan trọng.
Trong đó nhấn mạnh, các nước khu vực cần tiếp tục chủ động đẩy mạnh các đợt truy quét, tấn công, chấn áp tội phạm ma túy trên diện rộng.
Tập trung vào các tuyến biên giới, tuyến vận chuyển ma túy và tiền chất trọng điểm từ khu vực Tam Giác Vàng.
Trưa ngày 10 tháng 9 tại Hà Nội, trong khuôn khổ hội nghị cấp bộ trưởng về nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam tiếp thân mật và làm việc với đoàn đại biểu Trung Quốc.
Do ông Tăng Vĩ Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy Trung Quốc dẫn đầu.
Nêu rõ những diễn biến ngày càng phức tạp của tội phạm ma túy ở khu vực, vốn sẽ tiếp tục đặt ra nhiều thách thức cho lực lượng thực thi pháp luật ở cả Việt Nam, Trung Quốc và khu vực ASEAN.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Việt Nam và Trung Quốc cần tiếp tục thúc đẩy hợp tác cả trong khuôn khổ song phương lẫn khu vực.
Để nâng cao hiệu quả đấu tranh với các hoạt động sản xuất, mua bán, vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia ở cả hai nước và khu vực ASEAN.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị cấp bộ trưởng, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp và làm việc với đoàn đại biểu Thái Lan.
Do ông Sổm Sặc Thép Sụ Thin, Bộ trưởng Bộ Tư pháp làm trưởng đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, Bộ Công an Việt Nam luôn quyết tâm, thiện trí và cam kết thực hiện đầy đủ các thỏa thuận giữa Việt Nam và Thái Lan.
Trong các hoạt động hợp tác phòng chống tội phạm nói chung và phòng chống ma túy nói riêng.
Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao vai trò của Thái Lan trong việc xây dựng và triển khai kế hoạch hành động kiểm soát ma túy.
Vì một sông Mekong an toàn giữa sáu nước Trung Quốc, Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng công tác phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy giữa hai nước trong thời gian tới.
Sẽ có bước phát triển mạnh mẽ, đóng góp tích cực cho việc kiềm chế tội phạm ma túy ở hai nước và khu vực.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị ba bên song phương cấp bộ trưởng Việt Nam Campuchia Lào về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18 vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam nhấn mạnh, Việt Nam, Campuchia, Lào cần tiếp tục chung sức, hợp tác chặt chẽ.
Huy động tối đa nội lực, tranh thủ triệt để ngoại lực để hỗ trợ cho công tác đấu tranh phòng chống ma túy.
Đại biểu ba nước tham dự hội nghị nhất trí tập trung mọi nỗ lực nhằm thực hiện mục tiêu bảo vệ cộng đồng ASEAN phòng chống ma túy bất hợp pháp giai đoạn 2016-2025.
Không khoan nhượng với ma túy, không chấp nhận xu hướng hợp pháp hóa sử dụng ma túy, kiên định lộ trình tầm nhìn ASEAN sau năm 2015 và coi đây là mục tiêu của cả ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Tại buổi tiếp xã giao ngài Jeremy Douglas, trưởng đại diện cơ quan phòng chống ma túy.
Và tội phạm Liên Hợp Quốc khu vực Đông Nam Á Thái Bình Dương, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đề nghị cơ quan UNODC tiếp tục dành cho Việt Nam sự hỗ trợ tích cực, cụ thể trên các vấn đề như nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Tư vấn về chính sách, hỗ trợ trang thiết bị để hỗ trợ các cơ quan chức năng của Việt Nam triển khai thành công các chương trình và kế hoạch hành động phòng chống ma túy của chính phủ trong giai đoạn tới.
Tại Hà Nội, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Thiếu tướng Tô Ân Sô, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an, đồng thời là người phát ngôn Bộ Công an kể từ ngày 8 tháng 9 năm 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu đồng chí Tô Ân Sô tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm và phát huy những thành tích đã đạt được, hoàn thành tốt nhiệm vụ tham mưu chiến lược.
Tới dự lễ bế mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp trao giải cho các đoàn có tác phẩm báo chí truyền hình đoạt huy chương vàng.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm nay đã khép lại thành công tốt đẹp với những ấn tượng khó phai.
Và đã tìm ra được những tác phẩm, chương trình, thí sinh xuất sắc, minh chứng cho sự nhiệt huyết trong công việc.
Sự đổi mới trong phong cách thể hiện và tính chuyên nghiệp đặc thù của truyền hình hiện đại.
Tôn vinh sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự và những công hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Tôn vinh những người làm truyền hình trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Sáng ngày 13 tháng 9, tại quảng trường sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp cùng Bộ Tư lệnh Thủ đô tổ chức buổi diễn tập thực binh.
Xử trí tình huống giải tán đám đông biểu tình, gây rối an ninh trật tự, tấn công đối tượng khủng bố và giải cứu con tin.
Khắc phục hậu quả năm 2019 với sự tham gia của hơn 5.000 cán bộ chiến sĩ.
Và công dân. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
Buổi diễn tập thực binh đã diễn ra chất lượng với nhiều khí tài hiện đại và những màn biểu diễn võ thuật điêu luyện.
Các tình huống thực tế được xử lý dứt khoát, hiệu quả.
Điểm mới tại buổi diễn tập năm nay là việc đã huy động 30 tổ công tác thuộc công an quận, huyện, thị xã.
Tham gia diễn tập, làm tăng thêm tính sinh động, phù hợp với thực tiễn trên địa bàn Hà Nội.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian qua, việc đưa công an chính quy tăng cường đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã được triển khai ở các địa phương trên cả nước. Đây là một chủ trương lớn đáp ứng yêu cầu theo đề án của Bộ Công an.
Sắp xếp tinh gọn bộ máy theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Mặc dù mới được tăng cường về cơ sở nhưng với sự cầu thị, tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phục vụ nhân dân.
Các cán bộ chiến sĩ đã nhận được sự giúp đỡ, tin tưởng và đồng thuận.
Từ chính quyền địa phương cũng như quần chúng nhân dân.
Phóng sự chuyện của Đồng Trọng Bình do Công an tỉnh Nam Định thực hiện dưới đây là một minh chứng cụ thể.
Tác phẩm đạt giải vàng ở hạng mục tác phẩm báo chí trong Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 vừa diễn ra.

từ chính quyền địa phương cũng như quần chúng nhân dân đần thứ mười hai vừa diễn ra
Và chính từ những yếu tố rất đời ấy, anh đã từng bước đứng vững trong lòng dân, thực sự trở thành người của nhân dân.